Việt Nam chính thức tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc từ năm 2000.
Và đến nay thì đã có nhiều sĩ quan được cử đi làm nhiệm vụ tại các phái bộ ở Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi.
Mới đây thì hội thảo quốc tế với chủ đề Việt Nam và các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trong môi trường Pháp ngữ đã diễn ra nhằm chia sẻ những kinh nghiệm có ích.
Giúp Việt Nam làm tốt hơn nữa nhiệm vụ này trong thời gian tới.
Không chỉ riêng phái bộ Nam Sudan và Cộng hòa Trung Phi mà đa số lãnh thổ hoạt động chủ yếu.
Của lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là không gian Pháp ngữ, với khoảng gần 2 phần 3.
Các hoạt động của Liên Hợp Quốc đã được triển khai tại đây.
Bên cạnh đó, các nước Pháp ngữ đang tham gia đóng góp ngày càng nhiều vào các hoạt động gìn giữ hòa bình.
Nếu như các nước nói tiếng Pháp phía Bắc như Pháp, Canada, Bỉ.
Thời gian gần đây tập trung vào việc hỗ trợ và đào tạo các lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình.
Thì các nước tại châu Phi và châu Á lại đang gia tăng số lượng cán bộ được cử đi làm nhiệm vụ.
Việt Nam đã, đang và sẽ cố gắng ngày càng gắn bó chặt chẽ hơn nữa.
Với các hoạt động gìn giữ hòa bình của cộng đồng Pháp ngữ.
Đặc biệt, trong bối cảnh các hoạt động duy trì hòa bình có mối liên hệ chặt chẽ với không gian pháp ngữ.
Hội thảo tập trung bàn về những kinh nghiệm của Việt Nam và cộng đồng Pháp ngữ.
Trong quá trình tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình.
Nhìn lại những thành tựu chung cũng như những thách thức và trở ngại đặt ra cho các nước Pháp ngữ, từ đó đề.
Nhằm tăng cường hiệu quả trong quá trình đóng góp.
tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam trong tương lai.
Hiện Việt Nam đã có 5 năm tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Với 40 sĩ quan cá nhân và hai đơn vị bệnh viện dã chiến được cử đi làm nhiệm vụ tại các phái bộ.